Ngày 15 tháng 12, trong cuộc gặp Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan ở thành phố Ramallah.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã kêu gọi chấm dứt các cuộc tấn công của Israel gây thương vong cho dân thường Palestine, đặc biệt tại dải Gaza.
Tại cuộc gặp với cố vấn Sullivan, ông Abbas cũng đề nghị Mỹ hành động để ngăn chặn các cuộc tấn công của Israel ở khu bờ Tây, bao gồm cả Jerusalem.
Trước đó, ngày 14 tháng 12, cố vấn Sullivan đã tới Tel Aviv và có cuộc trao đổi với Thủ tướng Benjamin Netanyahu cùng nhiều quan chức cấp cao khác của Israel.
Ông Sullivan đã đề nghị Israel sớm giảm quy mô chiến dịch quân sự ở dải Gaza, tập trung hơn nữa vào bảo vệ dân thường.
Cơ quan y tế tại dải Gaza cho biết, kể từ khi cuộc xung đột bùng phát vào ngày 7 tháng 10 đến nay, đã có tổng cộng hơn 18.787 người Palestine thiệt mạng.
Trong đó chủ yếu là phụ nữ và trẻ em.
Trong khi đó, giới chức.
Israel xác nhận khoảng 1.200 người đã thiệt mạng tại nước này.
Theo kế hoạch, tuần tới, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin sẽ tới Trung Đông trong chuyến công du thứ hai của ông tới khu vực này kể từ khi cuộc tấn công bất ngờ của Hamas vào Israel hôm 7 tháng 10 vừa qua.